Điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19. Trong ngày thì có 37 bệnh nhân ra viện. Bộ Y tế cũng cho biết chiều tối ngày 26 tháng 8 ghi nhận thêm một ca COVID-19 tử vong vì bệnh lý nền nặng. Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 29 tính.
Từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam. Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc tại tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày hôm nay 26 tháng 8.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1988, quê quán tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Trú tại huyện Yên Sơn của tỉnh Tuyên Quang về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, cháu Nguyễn Cao Gia Bảo cùng với bố đến công viên Nguyễn Văn Cừ, Bắc Ninh chơi.
Sau đó ít phút người bố không thấy con đâu đã đi tìm và báo cáo các cơ quan chức năng.
Đồng thời đăng tải thông tin cháu bé mất tích lên mạng xã hội nhờ giúp đỡ.
Lực lượng công an và các lực lượng tổ chức tìm kiếm cháu bé tại công viên và khu vực xung quanh nhưng không thấy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 22 tháng 8, lực lượng chức năng bước đầu xác định đối tượng bắt cóc cháu Gia Bảo.
Là Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1988, làm công nhân tại thành phố Bắc Ninh.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh được sự hỗ trợ của phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự.
Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện giải cứu thành công cháu bé tại xã Tân Long, huyện Yên Sơn của tỉnh Tuyên Quang.
Ngay trong đêm 22 tháng 8, cháu Gia Bảo được lực lượng chức năng đưa từ Tuyên Quang về thành phố Bắc Ninh.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Thanh Hòa, 20 tuổi, trú tại huyện Chợ Mới của tỉnh Long An.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tạm giữ.
Trước đó do bị chị Huỳnh Thị Kim Loan trú tại phường Phước Hòa, thành phố Nha Trang từ chối không cho ở.
Nên đối tượng Hòa ngày 24 tháng 8 đã tìm đến tiệm spa nơi chị Loan đang làm việc, lấy một cây kéo sắt đuổi đánh chị Loan.
Sau đó đối tượng khống chế con ruột của chị Loan là cháu Huỳnh Bảo Cường đưa lên xe taxi đi lòng vòng trên địa bàn thành phố.
Nhận được tin báo, công an phường Tân Lập đã tổ chức lực lượng truy xét.
Khi đối tượng quay trở lại tiệm spa trên, công an phường Tân Lập đã nhanh chóng khống chế đối tượng và đưa về trụ sở làm việc.
Vụ việc khiến chị Loan bị thương tích tại vùng ngực, mắt trái và phần cổ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.